Trước tình hình dịch COVID-19 trên thế giới vẫn diễn biến phức tạp, Sở Y tế Hà Nội vừa có văn bản chỉ đạo các đơn vị y tế trong và ngoài công lập trực thuộc sở tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Trong đó, Sở Y tế Hà Nội yêu cầu các cơ sở điều trị phải thực hiện các biện pháp kiểm soát chặt chẽ lây nhiễm COVID-19, duy trì việc đo thân nhiệt, sàng lọc, phân luồng theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tầm soát các triệu chứng viêm đường hô hấp, tiếp tục thực hiện sát khuẩn tay, đeo khẩu trang đối với tất cả mọi trường hợp đến cơ sở khám bệnh chữa bệnh.
Các cơ sở điều trị cần hướng dẫn kiểm tra người bệnh, người nhà người bệnh thực hiện khai báo y tế điện tử, kiểm soát người ra vào bệnh viện, hạn chế tối đa việc thăm hỏi trong bệnh viện.
các cơ sở điều trị cần hướng dẫn kiểm tra người bệnh người nhà người bệnh thực hiện khai báo y tế điện tử kiểm soát người ra vào bệnh viện hạn chế tối đa việc thăm hỏi trong bệnh viện